Hậu quả của bão chồng bão không chỉ khiến cho nhiều vùng trũng thấp trên địa bàn Đà Nẵng bị ngập lụt kéo dài.
Mà nhiều diện tích rừng trồng cũng bị thiệt hại nặng nề, khiến cho người trồng rừng rơi vào cảnh lao đao.
Bão số 9 đi qua đã khiến hàng trăm hecta keo trên địa bàn xã Hòa Phú, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng bị thiệt hại nặng nề.
Để vớt vát những gì sau bão thì bà con nhân dân trên địa bàn xã Hòa Phú đang khẩn trương tận dụng khai thác những cây keo còn lại.
Sau bão. Hiện đã có hơn 4.000 hectare rừng keo lá tràm và bạch đàn tại huyện Hòa Vang bị ngã đổ.
Nhiều người trồng rừng chỉ có thể khẩn trương thu gom thân keo gãy để bán với giá rẻ hoặc chấp nhận mất trắng.
Bổ vừa rồi là nhà tôi là có được hết cỡ 5 rưỡi mai.
trong lý vai với các chế độ cựu rừng rơi vớt nặng n nerd existed dân aggi trên địa bàn xã hòa phú đang khẩn trương thu gom thân keo gãy để bác sĩ do nghi juusz tình yêu thương và zoom đặt ràng nặng với hơn ba trẻ dân
Báo cáo của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố Đà Nẵng, sau bão số 9, toàn thành phố có gần 4.400 hecta rừng keo, bạch đàn gãy đổ, trong đó quận Liên Chiểu thiệt hại 20 hecta, huyện Hòa Vang thiệt hại hơn 4.360 hecta, trong đó hơn 2.000 hecta là rừng keo.
Hiện Ủy ban Nhân dân huyện Hòa Vang tiếp tục thống kê thiệt hại sau bão ở các địa phương để có phương án đề xuất hỗ trợ người dân trong thời gian tới.